Xin được kính chào quý vị và các bạn. Ngay bây giờ chúng ta sẽ được tiếp tục với những thông tin cập nhật về tình hình giữa Nga và Ukraine.
Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm vào Ukraine.
Vào ngày 25 tháng 2, thì các lực lượng Ukraine đã giao tranh với binh sĩ Nga trên các đường phố ở thủ đô Kiev.
Trong bối cảnh Tổng thống Volodymyr Zelensky đã cáo buộc Moscow nhằm vào dân thường và kêu gọi quốc tế siết chặt trừng phạt.
Các vụ nổ rạng sáng ở Kiev đã mở đầu ngày bạo lực thứ hai tại đây.
Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bất chấp cảnh báo của phương Tây mở một cuộc tấn công toàn diện vào quốc gia láng giềng.
Nhanh chóng cướp đi sinh mạng của hàng chục người và khiến ít nhất 100.000 người phải di tản.
Trong khi đó, Tổng thống Zelensky cùng ngày đã tuyên bố sẽ ở lại Kiev khi quân đội Nga tiến vào thủ đô Ukraine.
Trong cuộc xâm lược mà ông cho là đã khiến cho hơn một.
Trăm đồng bào Ukraine thiệt mạng và hơn 300 người khác bị thương.